Thưa quý vị, ngày hôm nay thời tiết Bắc Bộ nhiều mây, đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và có sương mù.
Quý vị hãy chú ý cẩn thận khi tham gia giao thông khi trời có nhiều sương.
Vâng, với Bắc Trung Bộ thì trời nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Càng trở vào phía Nam thì thời tiết lại càng nắng nóng hơn, nhiệt độ cao nhất lên tới 34 độ C.
Trong khi đó, nắng nóng nhất cả nước là Đông Nam Bộ, nhiệt độ có nơi lên tới 36 độ.
Thời tiết hầu hết khu vực Nam Bộ là đêm không mưa, ngày nắng.